Cơ quan điều tra đã tiếp nhận đơn và làm việc với gần 100 nạn nhân của Long. Tổng số tiền mà đối tượng này lừa đảo chiếm đoạt gần 51 tỷ đồng. Sau khi chiếm đoạt tiền của khách hàng, Long đã bán nhà và bỏ trốn. Vào tháng 7 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bị can, đồng thời ra quyết định truy nã đối với Dương Văn Long. Cơ quan điều tra kêu gọi ai là nạn nhân của Dương Văn Long liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, số 15 đường Trường Chinh, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để phối hợp giải quyết.
Liên quan đến vụ việc bắt cóc cháu bé Nguyễn Cao Gia Bảo, đối tượng bắt cóc là Nguyễn Thị Thu, 32 tuổi, trú tại thành phố Cao Bằng của tỉnh Cao Bằng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố về hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 21 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo của anh Nguyễn Văn Hưng.
Ở phường Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh về việc con trai là cháu Nguyễn Cao Gia Bảo sinh năm 2018 bị mất tích.
Dưới sự chỉ đạo sát sao quyết liệt của lãnh đạo công an tỉnh cùng tinh thần mưu trí của lực lượng cảnh sát điều tra.
Sự phối hợp giúp đỡ của phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đến 21 h 30 phút ngày 22 tháng 8, công an tỉnh Bắc Ninh đã.
Hiện giải cứu thành công cháu Nguyễn Cao Gia Bảo tại xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn của tỉnh Tuyên Quang.
Và bàn giao lại cho gia đình, đồng thời bắt giữ Nguyễn Thị Thu, 32 tuổi.
Ở tổ 5 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng về hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Vào sáng ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh.
Cũng đã trao thưởng cho các đơn vị có thành tích xuất sắc trong truy xét phá án, giải cứu an toàn cháu bé bị bắt cóc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bàn giao ô tô chở nhiều người từ thành phố Đà Nẵng về.
Cố tình vượt chốt y tế cho khu cách ly trường cao đẳng Việt Hàn tại thị xã Đức Phổ để cách ly theo quy định.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện ô tô do Phạm Văn Vinh điều khiển.
Trên xe chở 6 người từ vùng dịch Đà Nẵng nhưng khai báo y tế gian dối, hòng trốn cách ly tập trung.
Sau kiểm tra, chốt yêu cầu xe quay đầu trở lại thành phố Đà Nẵng. Sau 30 phút xe này quay lại chốt, trên xe chỉ còn lái xe.
Nghi ngờ xe trên tiếp tục chở người vượt chốt, lực lượng cảnh sát giao thông bám theo và phát hiện ô tô trên đang chở 6 người.
Toàn bộ số người này được làm thủ tục đưa vào cách ly y tế tập trung ngay trong đêm.
Gần đây thì lực lượng chức năng ở Lào Cai liên tiếp bắt giữ các vụ đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Trong khi đó thì dịch bệnh Covid 19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy mà việc đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở gắn với phòng chống dịch là nhiệm vụ đặt lên hàng đầu.
Thay vì xuất cảnh sang bên kia Trung Quốc buôn bán như trước đây, chị Lò Mùi Nghị cũng giống như nhiều người dân tại huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Ở nhà tập trung lao động sản xuất.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp thì đây là cách tốt nhất để chị tự bảo vệ bản thân mình và những người xung quanh.
Không để dịch COVID-19 có nguy cơ lây lan, xâm nhập vào địa bàn.
Trước kia thì tôi vẫn đi chợ, nhưng mà từ khi có dịch bệnh thì tôi vẫn phải chấp hành cái họ cấm như thế nào.
Thì mình phải theo chấp hành như thế, không đi ở nhà làm nương làm ruộng thôi.
Ngoài số người dân khai báo và đưa vào cách ly khi nhập cảnh trở về địa phương.
Thì thời gian gần đây, tại một số địa bàn vùng biên giới của tỉnh Lào Cai vẫn còn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Đây chính là những yếu tố tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh vào địa bàn.
Bởi vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành pháp luật, giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở gắn với công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đang được lực lượng công an đẩy mạnh thực hiện tại địa bàn các xã vùng biên.
Đối với cái trường hợp mà đi lao động ở Trung Quốc trở về địa phương trong thời gian mà có dịch.
Thì quan xã phối hợp với y tế rồi các ban ngành đoàn thể đến tận nhà tuyên truyền vận động đi cách ly.
Nhờ làm tốt công tác quản lý địa bàn, phối hợp kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Thời gian qua, các đơn vị chức năng của tỉnh Lào Cai đã kịp thời phát hiện và đưa đi cách ly.
Nhiều trường hợp người Việt Nam nhập cảnh trái phép vào địa bàn, xử lý nhiều vụ tổ chức đưa người nước ngoài xuất cảnh trái phép.
Trong công tác quản lý hành chính thì chỉ đạo đối với công an các xã rồi các đội nghiệp vụ.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà để kiểm tra lưu trú tạm trú nhằm phát hiện sớm các trường hợp mà nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cũng đưa đi vào các khu vực cách ly, các trung tâm y tế mà huyện đã chuẩn bị sẵn.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 hiện nay đang bước vào giai đoạn đầy khó khăn và phức tạp.
Bởi vậy, công tác phòng chống dịch gắn với bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến biên giới tỉnh Lào Cai.
Đang được triển khai quyết liệt hơn bao giờ hết.

Phổ thông đợt 2, mỗi địa phương đưa ra những ý kiến khác nhau thì hàng vạn thí sinh của 27 tỉnh thành như đang ngồi trên lửa, bởi dịch bệnh thì vẫn chưa được kiểm soát hoàn toàn ở nhiều nơi mà năm học mới thì đã cận kề. Tuần qua,
Từ Bộ Giáo dục Đào tạo cho đến từng địa phương đều đưa ra nhiều ý kiến xung quanh kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Lúc thì Bộ ấn định ngày thi vào ngày 29, 30, 31 tháng 8, nhưng sau đó rút lại vì cân nhắc tình hình dịch.
Thế nhưng trong cuộc họp với 27 sở giáo dục đào tạo mới đây, Bộ vẫn nghiêng về phương án thời gian thi cuối tháng.
Thế nhưng vẫn còn bàn và còn cân nhắc.
Dù vậy, nhiều tỉnh thành đã lục đục chuẩn bị cho phương án này.
Nói vậy là bởi cuối tháng 8, tức là các địa phương chỉ còn khoảng một tuần nữa để chuẩn bị tất cả cho một kỳ thi quan trọng.
Và theo thống kê, cả nước có 26.014 thí sinh của 27 tỉnh thành trên cả nước chưa thể dự thi đợt 1.
Trước những thông tin mỗi nơi một kiểu như hiện nay, hàng vạn thí sinh như ngồi trên đống lửa.
Có thể thấy dù lịch thi được ấn định vào thời điểm nào, cân nhắc bao nhiêu vấn đề về an toàn để thi hay tuyển sinh.
Thì việc hơn 26.000 thí sinh phải thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông đợt 2 đã là thiệt thòi cho các em, đặc biệt là về vấn đề tâm lý.
Vì vậy, việc tốt nhất và khẩn cấp nhất hiện nay là Bộ Giáo dục Đào tạo phải đưa ra lịch thi.
Phương án thi cụ thể để các địa phương sớm triển khai và thí sinh cũng xác định được tâm lý chuẩn bị bước vào kỳ thi.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng hôm nay có phản ánh với nội dung như sau.
Đó chính là doanh nghiệp xoay sở đối phó với dịch của tác giả Trâm Anh.
Và trong tình trạng dịch Covid-19 lần hai trở lại thì nhiều doanh nghiệp có nguy cơ phá sản.
Thua lỗ, nợ nần tăng cao, kéo theo nhiều người lao động mất việc làm và thất nghiệp.
Theo số liệu thống kê trong 7 tháng năm 2020, có 63.461 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Tăng 10,9% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trung bình mỗi tháng có 9.065 doanh nghiệp đóng cửa, tương đương mức bình quân hơn 300 doanh nghiệp đóng cửa mỗi ngày.
Có 32.722 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng kinh doanh có thời hạn, tăng 41,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là mức tăng cao nhất về số lượng đăng ký tạm ngừng kinh doanh trong các kỳ 7 tháng.
Giai đoạn 2015-2020, thể hiện sự ảnh hưởng trực tiếp của dịch COVID-19 đến việc tạm ngừng kinh doanh của doanh nghiệp.
Và ngoài nỗ lực vượt khó của doanh nghiệp trong thời gian qua.
Chính phủ đã đưa ra nhiều gói hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Ngoài ra còn có gói rất lớn về tài khóa, miễn giảm, giãn thuế.
Phí cho các doanh nghiệp.
Nhiều địa phương cũng tiếp tục triển khai những giải pháp hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn đã thực hiện từ trước.
Còn trên trang điện tử báo Công an Nhân dân có bài viết với nhan đề đó chính là.
Lan đột biến và những chiêu lừa tiền tỷ.
Lợi dụng phong trào chơi cũng như là kinh doanh phong lan nở rộ.
Thì rất nhiều các đối tượng xấu đã sử dụng rất nhiều chiêu trò để có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và không ít người vì ham mê làm giàu nhanh chóng đã sập bẫy kẻ lừa đảo đến khuynh gia bại sản.
Vào khoảng 5 năm trở lại đây, phong trào chơi lan nở rộ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Khi nhu cầu chơi lan càng lớn thì việc kinh doanh lan đã trở thành một nghề hốt bạc.
Đặc biệt là những dòng lan hiếm hay còn gọi là lan đột biến được rất nhiều người chơi cũng như giới kinh doanh săn lùng.
Có rất nhiều dòng lan đột biến có giá bán đã khiến cho nhiều người không chơi lan không thể tưởng tượng nổi.
Thường thì dòng lan đột biến được giao dịch bằng việc đo chiều dài của cây.
Có những loại vài chục nghìn, vài trăm nghìn, vài triệu, thậm chí là hàng trăm triệu một cm.
Chính vì thế mà nhiều người phải sửng sốt với những giao dịch một giò lan lên đến hàng tỷ đồng, thậm chí là cả chục tỷ đồng.
Và trong giới chơi lan thì nhiều người cũng phải ngậm trái đắng với thủ đoạn hết sức trắng trợn khi mà người mua đã tin vào người bán.
Họ giao dịch với nhau cũng viết giấy bảo hành, quay clip, chụp ảnh để làm bằng chứng.
Tuy nhiên sau một năm, người mua báo lại cho người bán là cây đã không đúng thì người bán cãi trắng.
Họ cho rằng đây không phải là cây của mình.
Làm giàu không bao giờ là việc dễ và ai cũng có giấc mơ trở thành tỷ phú.
Thế nhưng mỗi người hãy tỉnh táo trước cơn sốt lan đột biến để không biến mình thành nạn nhân của kẻ lừa đảo.
Tiếp theo chương trình mời.
Quý vị theo dõi các tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin sáng phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam với những tin tức được cập nhật từ các tỉnh thành phía Nam.
Nhiều hộ dân trên đường Cách mạng Tháng 8 thuộc phường 13 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã tự giác thuê nhà thầu tháo dỡ.
Giải tỏa mặt tiền để bàn giao mặt bằng cho dự án Metro số.
2. Dự án xây dựng tuyến metro số 2 với tổng chiều dài tuyến 11 km.
Đoạn tuyến đi ngầm dài khoảng 9,2 km, đoạn tuyến đi trên cao chuyển tiếp và đường dẫn depot khoảng 2 km.
Công trình bao gồm 9 ga ngầm, một ga trên cao và một depot.
Dự án đi qua 6 quận, quận 1, quận 3, quận 10, quận 12, quận Tân Bình và Tân Phú.
Trong đó, quận Tân Bình có khối lượng thu hồi đất là 356 trường hợp, 314 hộ dân và 42 tổ chức thuộc 6 nhà ga.
Tổng mức đầu tư là 47.890 tỷ đồng, tương đương hơn 2 tỷ đô la Mỹ.
Nguồn vốn thực hiện từ vốn vay ODA. Thời gian thực hiện dự án từ năm 2021 đến 2025.
Ngày 23 tháng 8, Công an tỉnh Sóc Trăng cùng với các đơn vị hỗ trợ đã đến bàn giao nhà đại đoàn kết.
Cho thân nhân của mẹ Việt Nam anh hùng Bùi Thị Tám ở ấp Hiệp Hòa, xã Gia Hòa 2, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Mẹ Việt Nam anh hùng Bùi Thị Tám được Công an tỉnh nhận phụng dưỡng, nay đã từ trần.
Gia đình mẹ Bùi Thị Tám gặp khó khăn về nhà ở.
Chưa có điều kiện phụng thờ chu đáo.
Xuất phát từ tình hình thực tế, Công an tỉnh đã vận động nguồn xã hội hóa để xây dựng nhà.
Sau một tháng thi công, căn nhà được trao tặng cho bà Đỗ Thị Thưởng là con ruột thờ cúng mẹ Việt Nam anh hùng Bùi Thị Tám.
Với quy mô nhà ở cấp 4, mái tôn, nền lát gạch men, tổng trị giá 70 triệu đồng.
Kinh phí do Công an tỉnh Sóc Trăng vận động và do gia đình đóng góp.
Tại buổi lễ bàn giao, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Sóc Trăng đã gửi lời động viên đến gia đình.
Mong muốn các thế hệ sau tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, vượt qua khó khăn.
Vươn lên ổn định cuộc sống, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Thưa quý vị, cách đây hơn 6 tiếng đồng hồ, vào lúc 0 giờ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 8.
Phà Cao Lãnh đã dừng hoạt động.
Dù đã được thông báo từ lâu, nhưng sự kiện này vẫn được nhiều người dân quan tâm.
bến phà trăm tuổi
Bến phà trăm tuổi.
Nối đôi bờ sông Tiền thuộc địa phận thành phố Cao Lãnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Chính thức hoàn thành sứ mệnh.
Trước đó, khi thông xe cầu Cao Lãnh năm 2018, phà vẫn duy trì hoạt động với hai phà nhỏ.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân hai bên bờ.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp, khi phà Cao Lãnh ngừng hoạt động.
Sẽ tận dụng dàn cầu dẫn và phao nổi để thi công phà Hồng Ngự Tân Châu phía bờ Hồng Ngự.
Ngoài ra sắp tới, Sở sẽ đấu thầu đầu tư một bến đò nhỏ lấp vò Cao Lãnh để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Phà Cao Lãnh chấm dứt hoạt động cũng để lại một phần tiếc nuối với những hành khách có thói quen cũng như nhiều kỷ niệm với bến phà.
Bên cạnh việc quy hoạch lại vùng sản xuất theo hướng chuyên canh.
Chính quyền huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang còn tích cực vận động người nông dân.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là ở các hợp tác xã.
Đã cho thấy hiệu quả tích cực từ việc giải phóng sức lao động, chất lượng nông sản cho đến lợi nhuận kinh tế.
Hòn Đất là huyện có thế mạnh về sản xuất nông nghiệp với tổng diện tích trên 95.000 hecta.
Trong đó diện tích trồng lúa chiếm trên 80.000 hectare.
Bên cạnh việc quy hoạch lại vùng sản xuất theo thế mạnh của từng vùng.
Việc đầu tư kết cấu hạ tầng, vận động nông dân áp dụng công nghệ mới vào sản xuất nông nghiệp được địa phương đẩy mạnh thực hiện.
Và đặc biệt là cái vùng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Đã được Ủy ban dân tỉnh là công nhận của công ty Trung An ở xã Bình Giang.
Ngoài cái việc mà quy hoạch các vùng như thế.
Thì huyện còn đầu tư xây dựng các cái mô hình chuyển giao khoa học kỹ thuật mới.
Trong đó đáng chú ý là một số cái mô hình ứng dụng công nghệ cao như.
Mô hình canh tác lúa thông minh của hợp tác xã Cây Chôm, xã Linh Quỳnh.
Mô hình được sử dụng các cái thiết bị kết nối với điện thoại di động.
Để theo dõi mực nước, độ mặn.
Và điều khiển bơm rút nước trên đồng ruộng.
Một trong những nông dân tiên phong trong áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Vào sản xuất nông nghiệp là ông Phạm Hữu Sáu.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp 422.
Với tổng diện tích sản xuất hơn 1.000 hectare.
Ngoài cơ giới hóa các khâu làm đất, gieo sạ thì việc bón phân và phun thuốc.
Được ông sử dụng máy bay không người lái với nhiều tiện ích mang lại.
Đảm bảo đạt hiệu quả và thời gian so với canh tác truyền thống.
Nếu như cần thiết thì chúng ta có thể phun cả ban ngày mà chúng ta phun cả ban đêm.
Vấn đề thứ hai là sử dụng máy bay không người lái thì nó giảm chi phí lao động.
Giảm nhân công tới 50% mà tiết kiệm được cái thuốc bảo vệ thực vật tới 20.
Đấy. Cái phần thứ ba là nó an toàn cho người lao động, tức là người lao động không trực tiếp.
Với lại thuốc bảo vệ thực vật, thế nên rất đảm bảo về vấn đề sức khỏe cho người lao động.
Với đặc thù là xã ven biển, chịu ảnh hưởng nhiều của hạn mặn, Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Cây Chôm.
Xã Linh Huỳnh được đầu tư hệ thống máy móc theo dõi lúa với 4 máy quan trắc thủy lợi.
Sử dụng pin năng lượng mặt trời đặt ở bốn góc xung quanh diện tích sản xuất lúa của hợp tác xã.
Hệ thống quan trắc thủy lợi này có tác dụng kiểm tra thủy triều lên xuống, độ mặn.
Độ pH của nước để phục vụ cho bơm tát.
Trên ruộng có lắp đặt thêm hệ thống cảm biến lượng nước do từng giai đoạn sinh trưởng của lúa.
Hệ thống bơm tưới của hợp tác xã cũng được tự động hóa.
Tất cả các thiết bị trên đều được cài đặt vào điện thoại thông minh.
Mỗi thông số về thủy lợi, sâu bệnh đều hiển thị chính xác trên điện thoại.
Người dân không cần ra đồng.
Ở trên đồng là có gắn 6 cái tua bin năng lượng mặt trời để có cái thiết bị là để mình chỉnh nước.
Trên ruộng là biết trên ruộng là khô nước hay là có nước nhiều.
Tuy rằng mình đi đâu xa giờ nữa mình coi trên cánh đồng mình mà đã khô nước thì mình chỉ nhắn điện thoại là ở nhà cái máy bơm nó bơm nước.
Sâu bệnh là nó cũng có cài cái mật độ sâu vô đó là mình cũng vẫn là biết con sâu ở trên đồng là nó có là bao nhiêu sâu.
Trên 1 mét vuông là mình cần phun xịt.
Có thể nói là cái ý thức sản xuất của người nông dân đã có cái sự thay đổi.
Và từng bước làm chủ được khoa học công nghệ trong tổ chức sản xuất.
Làm cho cái hiệu quả hoạt động sản xuất ngày càng cao hơn.
Hiện có đến hơn 97% diện tích được nông dân Hòn Đất sản xuất lúa chất lượng cao.
Sử dụng hệ thống bơm tát tự động, cơ giới hóa trong sản xuất.
Chính quyền huyện Hòn Đất tiếp tục đồng hành cùng nông dân ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Từng bước hiện đại quy trình sản xuất, giảm sức lao động, tiết kiệm chi phí, tăng lợi nhuận.
Vào tạo ra sản phẩm sạch, có thương hiệu đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước và xuất khẩu trong thời gian tới.
Nếu như đất trời có bốn mùa xuân hạ thu đông thì với bà con nông dân ở miền Tây sông nước.
Lại có hai mùa, chính là mùa khô và mùa nước nổi.
Thời điểm này khi mà diện tích lúa hè thu cuối cùng đã thu hoạch xong trên các cánh đồng xả lũ.
Đồng bưng đang chuyển mùa để đón con nước phù sa sau những tháng dài nuôi cây lúa.
Sau thời gian ngóng lũ thì thời điểm này nước đã bắt đầu tràn đồng trong niềm phấn khởi của bà con nông dân.
Sau hơn 6 tháng canh tác hai vụ lúa đông xuân và hè thu.
Những ngày này, cánh đồng xả lũ Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Máy gặt đập liên hợp tạm nghỉ ngơi, nhường cho tiếng máy cày, máy xới.
Ruộng đồng được cày xới để đất tươi xốp hơn và đón lũ.
Hàng năm, việc làm này được nông dân thực hiện như là cách để chăm bón.
Vun đắp cho đất trồng của mình sau thời gian canh tác.
Mần gầu mùa thì xới đất xả lũ, lấy phù sa.
Cái cục đất này phải không? Là chú Mần Gầu.
Mần xong rồi cái đầu là xới lại là cục đất này nữa nó giải ra nè.
Nó giải ra có phù sa mình.
Chú khỏi giải phân giờ nó cũng xanh nữa.
Có phù sa.
Còn qua cái lúa kia thì mặn liên vụ đó giờ nó không có phù sa.
Chú dòm thấy nó có dưa phèn vậy đó.
Giải phân vô nó cũng đâu có phát như của người ta.
Nói chung ra thực tế ra ở đây thì đất hai vụ thì người ta mần là.
Bao đi.
Còn giờ ba vụ thì bằng năm sáu ao, bốn năm.
Nó có giá thiệt mà nó không bằng của người ta.
Xới kỹ, cày sâu để nước lũ tràn đồng sẽ cung cấp phù sa sâu vào đất.
Và khi đồng ruộng được hồi sức.
Việc canh tác vụ sau sẽ được thuận lợi hơn, giảm dịch bệnh, chi phí đầu vào, năng suất lúa tăng.
Đồng thời, áp dụng kỹ thuật cày xới trước khi xả lũ, giúp nông dân trang bằng mặt ruộng cho vụ sau.
Đó cũng là cách mà bà Nguyễn Thị Dụng thực hiện trên 5.000 m2 đất của mình.
Cũng như nấc bên gò bên nà, cũng như mình trang cho nó bằng, đặng mình bằng lúa cho nó dễ.
Phù sa như mình trăng mùa này thì nữa cũng như nước lên nó nhiều đó.
Thì phù sa nó lại lúa nó trúng, còn mình sang mùa kia thì nó không có trúng.
Tại những khu sản xuất hai vụ, các địa phương trong tỉnh Đồng Tháp đã mở cống để đón lũ.
Xứ Đồng Bưng đã sẵn sàng cho cuộc chuyển mình từ mùa khô sang mùa nước nổi.
Với 9.000 trong tổng số gần 12.000 hecta đất canh tác xả lũ.
Bà con nông dân khu vực đầu nguồn tạm cho đất nghỉ ngơi để tất bật cho cuộc mưu sinh mới.
Những sản vật mà thiên nhiên ban tặng mùa này đã giúp bà con kiếm thêm thu nhập trong những tháng mùa nước nổi.
Rồi lúa thì bà con nông dân ta thì người thì đánh bắt thủy sản thì lứ, câu, dớn đầy đủ hết.
Mua cũng cỡ nửa ký, 700-800 gram gì đó, mình đóng cỡ chục tay vậy đó.
Giăng lưới kiếm ăn à. Qua mùa lũ thì mình không có ruộng thì người ta mần mướn.
Còn người có ruộng thì người ta trở lại người ta xạ lúa.
Mình không có vụ mình đi bằng mướn, xịt mướn hay là giải phân mướn rồi cũng đủ chuyện đi.
Có gì hả gì mình bằng xe nấy.
Nhận định của ngành chức năng, năm nay lũ sẽ không lớn.
Đỉnh lũ năm 2020 ở đầu nguồn sông Cửu Long tại Tân Châu và Châu Đốc có khả năng ở trên mức báo động 1.
Và xuất hiện vào cuối tháng 9.
Không ảnh hưởng lớn đến sản xuất vụ ba.
Trên các cánh đồng xả lũ, nông dân hy vọng nước về đồng mang nhiều phù sa và sản vật mùa nước nổi.
Để bà con miền Tây có thể sống chung với lũ.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin sáng phương Nam.
Hoàng Trí cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tăng cường kiểm tra các tuyến cửa ngõ ra vào tỉnh.
Cùng tiểu mục Sống đẹp gặp gỡ người chiến sĩ an ninh đảm bảo bình yên nơi đất cảng Hải Phòng.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Camera hành trình một chiếc xe ô tô đi cùng chiều.
Đã ghi lại được cảnh một người đàn ông chạy xe máy bám đuôi xe container để tránh bị mưa tạt.
Và ngay sau khi đoạn clip được đăng tải thì nhiều ý kiến đã được đưa ra.
Một số người cảm thông cho việc khó khăn khi di chuyển bằng xe máy dưới trời mưa.
Thế nhưng cũng không ít ý kiến cho rằng hành động này là rất nguy hiểm, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn rất cao.
Vâng, việc di chuyển bằng xe máy dưới trời mưa khiến nhiều người điều khiển sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi sức gió cũng như việc bị mưa tạt vào mặt làm hạn chế tầm nhìn.
Thế nhưng với hành động của người đàn ông trong đoạn clip vừa rồi thì là hết sức nguy hiểm.
Khi mà người điều khiển xe máy thì không có tầm nhìn phía trước.
Còn đối với tài xế xe container thì không thể quan sát được phía sau xe mình.
Sau khi chứng kiến trường hợp này thì hy vọng mọi người sẽ rút ra cho mình một kinh nghiệm để tham gia giao thông một cách an toàn nhất.
Thưa quý vị, thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội và các đơn vị chức năng của quận Nam Từ Liêm.
Vừa tổ chức khảo sát thống nhất 12 vị trí đủ điều kiện theo quy định để đề xuất lắp đặt hệ thống camera giao thông.
Ghi lại hình ảnh làm căn cứ phạt nguội các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường Phạm Văn Đồng.
Và khu vực bến xe Mỹ Đình, nâng cao sự răn đe của pháp luật đối với doanh nghiệp vận tải hành khách.
Cụ thể, 12 vị trí được đề xuất lắp đặt bao gồm 4 vị trí nằm trên đường Phạm Hùng.
Ba vị trí còn lại ra cổng bến xe Mỹ Đình, quảng trường bến xe và đường gom đại lộ Thăng Long.
Trước đó, theo lực lượng cảnh sát giao thông thành phố, mặc dù đã sử dụng cả biện pháp tuần tra ghi hình phạt nguội.
Song biện pháp này không phát huy được hiệu quả tối đa.
Quy mô hai làn xe đi qua địa phận hai tỉnh Hưng Yên và Hà Nam được hoàn thành đưa vào khai thác năm 2019.
Sẽ sớm được hoàn thiện thủ tục để triển khai đầu tư.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thiện thủ tục đầu tư giai đoạn 2.
Bộ Giao thông Vận tải rà soát khả năng giải ngân các dự án thuộc kế hoạch đầu tư năm 2020 của Bộ.
Trên cơ sở đó, chủ động điều chỉnh kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2020 đã được giao để cân đối vốn thực hiện dự án theo quy định.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, dưới sự chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tăng cường phối hợp.
Cùng với các lực lượng chức năng thắt chặt công tác kiểm tra, kiểm soát các tuyến đường vào địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhất là tại các tuyến đường mòn lối mở hay dọc tuyến sông Ô Lâu thuộc địa phận huyện.
Đây là đoạn sông hẹp trên sông Ô Lâu thuộc địa phận xã Hải Phong, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Mà người dân sử dụng để tránh các chốt kiểm dịch liên ngành trốn vào địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế, được lực lượng chức năng phát hiện và ngăn chặn.
Còn đây là đoạn đường mòn, lối đi nằm sâu trong các khu trang trại, khu nghĩa trang ít người qua lại.
Cũng được một số đối tượng sử dụng để qua lại giữa khu vực giáp danh này.
Việc trốn các chốt kiểm dịch để đi theo các đường mòn, lối đi ngang qua các bến đò dân sinh giữa khu vực giáp danh Huế, Quảng Trị.
Dọc theo tuyến sông Âu Lâu của một số người dân sẽ khiến cho nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài vào là rất lớn.
Chính vì vậy, Công an huyện Phong Điền đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng như chính quyền địa phương triển khai thắt chặt các biện pháp phòng chống dịch tại những địa bàn nguy cơ cao này.
Hiện nay con đường này là tổ chốt chặn thì đã phát hiện và trình báo Ủy ban nhân dân xã và đã được rào chắn lại. Giai đoạn này là khoảng thời gian thu hoạch vụ lúa hẻ thu.
Tuy nhiên, người dân tại một số xã thuộc huyện Phong Điền lại có đất canh tác nằm trên địa phận của huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Nên giao thông qua lại gặp rất nhiều khó khăn khi các khu vực giáp ranh giữa hai địa bàn đã bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Việc nắm thông tin của các hộ dân trên địa bàn và khai báo y tế thường xuyên là vô cùng quan trọng.
Để đảm bảo tình hình dịch bệnh.
Trong thời điểm này. Đối với xã thì tôi huy động lực lượng thanh niên, đoàn viên để giúp cho anh em trong tổ là thay ca đổi kíp để.

Các chốt kiểm tra y tế liên ngành ở cửa ngõ phía Bắc và phía Nam của tỉnh Thừa Thiên Huế đã kiểm.
Tra hàng nghìn lượt phương tiện và người dân.
Việc triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp kiểm tra, phòng ngừa dịch tễ.
Đã giúp lực lượng công an kịp thời phát hiện, xử lý đối với các phương tiện và người từ vùng dịch.
Vào địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, không khai báo hoặc khai báo lịch trình đi lại giả để trốn cách ly.
Điều khiển phương tiện tránh các chốt kiểm tra y tế liên ngành, đưa người từ vùng dịch trở về địa phương. Công an huyện Phong Điền đã triển khai rất là ráo riết về các cái tình hình mà các cái phương tiện, nhất là đặc biệt là phương tiện vận tải. Hầu như các phương tiện vận tải là đi vào Huế nhu cầu rất là lớn, mà nhưng thực chất là người ta cũng không.
Cũng đã hướng dẫn khai báo y tế qua là trang tương tác Huế thì cũng đã nhắc nhở được nhiều trường hợp và cũng là hướng dẫn cho bà con là họ vào Huế rất là đảm bảo an toàn. Song song với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang từng ngày nỗ lực phối hợp cùng với các lực lượng chức năng thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng ngừa.
Kiểm soát dịch bệnh COVID-19 để thực hiện mục tiêu ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch.
Hà Nội và nhiều địa phương trên cả nước đã hoàn thành việc chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Và theo kế hoạch thì hội đồng thi các tỉnh sẽ gửi dữ liệu kết quả thi về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để đối sánh kết quả thi muộn nhất vào ngày 26 tháng 8.
Và vào ngày 27 tháng 8 thì Bộ Giáo dục và Đào tạo và các hội đồng thi trên cả nước.
Sẽ công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đợt 1.
Công tác chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 của Hà Nội đã hoàn thành.
Bao gồm cả việc chấm bài thi tự luận và bài thi trắc nghiệm khách quan.
Theo đánh giá sơ bộ của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Công tác chấm thi đã hoàn thành sớm hơn so với dự kiến và đảm bảo an toàn về mọi mặt.
Việc công bố kết quả thi cho thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ được thực hiện theo lịch chung.
Được Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định thống nhất trên cả nước.
Những thí sinh có nguyện vọng phúc khảo bài thi, nộp đơn xin phúc khảo tại trường.
Từ ngày 27 tháng 8 đến hết ngày năm tháng chín.
Cùng với Hà Nội, nhiều địa phương khác trên cả nước như Nam Định, Phú Thọ, Hải Phòng, Bắc Giang.
Hà Nam, Nghệ An, Thanh Hóa cũng đã hoàn thành việc chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ hoàn thành chậm nhất vào ngày 30 tháng 8.
Việc cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời, trả học bạ và các loại giấy chứng nhận bản chính cho thí sinh.
Sẽ do hiệu trưởng của trường trung học phổ thông chủ trì và hoàn thành chậm nhất vào ngày bốn tháng 9.
Sau khi có kết quả thi, Bộ sẽ công bố phổ điểm.
Các sở giáo dục và đào tạo, nhà trường sẽ công bố việc đối sánh giữa điểm thi và điểm ghi.
Trong học bạ của học sinh.
Do tình hình dịch bệnh Covid-19, thí sinh tại thành phố Đà Nẵng không thể tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2020 đợt 1 cùng với cả nước.
Vì vậy, thành phố Đà Nẵng đã có văn bản gửi Bộ Giáo dục Đào tạo đề nghị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông đợt 2 cho học sinh tại thành phố.
Cụ thể, Đà Nẵng đã đề nghị Bộ Giáo dục Đào tạo cho thí sinh tại thành phố Đà Nẵng thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2020 ở đợt 2 tại thành phố Đà Nẵng.
Chung với các tỉnh thành phố khác có thí sinh chưa tham gia đăng ký thi đợt 1 và các ngày mùng 2, mùng 3, mùng 4.
Và ngày năm tháng 9 để kỳ thi diễn ra an toàn, đảm bảo sức khỏe cho thí sinh, cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Làm công tác thi, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ thực hiện nghiêm túc hướng dẫn của Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống dịch covid 19, đồng thời tiến hành xét nghiệm virus SARS CoV 2 cho gần 11.000 thí sinh.
Và hơn 2.300 cán bộ giáo viên, nhân viên làm công tác thi.
Với sự chuẩn bị tích cực ngay từ thời điểm này, thành phố Đà Nẵng mong muốn sẽ đảm bảo an toàn sức khỏe cho thí sinh.
Cũng như tạo sự công bằng trong xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng với những thí sinh tại các tỉnh thành phố khác.
Thưa quý vị, chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.